Thưa quý vị, Bình Ngô Đại Cáo do anh hùng dân tộc Nguyễn Trãi soạn thảo.
Và được công bố vào giữa tháng Giêng năm 1428. Đây được coi là một ấn thiên cổ hùng văn.
Trói sáng và là bản tuyên ngôn độc lập của dân tộc ta ở thế kỷ mười năm.
Ngày hôm nay ngày 16 tháng 1 năm 2020, thời điểm gần 600 năm sau khi Bình Ngô Đại Cáo ra đời.
Qua tiểu mục Ngày này năm xưa của truyền hình nhân dân, mời quý vị khán giả cùng chúng tôi điểm lại.
Những nội dung hàm chứa trong bản tuyên ngôn độc lập này để thấy được những giá trị tư tưởng cốt lõi.
Của dân tộc ta, của truyền thống ngàn đời đánh giặc giữ nước, bảo vệ độc lập cho non sông.
Năm 1427, quân khởi nghĩa Lam Sơn đánh tan hai đạo viện binh của quân Minh.
Khiến cho chúng phải xin hòa và rút về nước. Sau 10 năm kháng chiến chống quân Minh xâm lược.
Đại Việt đã chính thức sạch bóng quân thù. Đến giữa tháng Giêng năm 1400.
Bình Định Vương Lê Lợi công bố Bình Ngô Đại Cáo do khai quốc công thần Nguyễn Trãi.
Soạn thảo. Sau bài thơ Nam Quốc Sơn Hà, Bình Ngô Đại Cáo được coi là bản tuyên ngôn độc lập thứ.
Hai của Việt Nam, được Nguyễn Trãi viết bằng chữ Hán và đã được các học giả như Ngô Tất Tố.
Bùi Kỷ, Trần Trọng Kim, dịch sang tiếng Việt. Với lời văn biển ngẫu, hùng tráng, quần quận như.
Sóng lớn, bài cáo đã hiên ngang khẳng định chân lý về chủ quyền, độc lập của dân tộc.
Việc nhân nghĩa cốt ở yên dân, quân điếu phạt trước lo trừ bạo, như nước Đại Việt ta từ trước.
Vốn xưng nền văn hiến đã lâu, núi sông bờ cõi đã chia, phong tục Bắc Nam cũng khác. Từ Triệu.
Đinh Lý Trần bao đời xây nền độc lập, cùng Hán Đường Tống Nguyên mỗi bên hùng cứ một phương.
Tuy mạnh yếu có lúc khác nhau, song hào kiệt thời nào cũng có.
Bên cạnh đó, đây còn là một bản cáo trạng đanh thép về sự tàn ác của quân xâm lược.
Cùng nỗi căm hờn, uất nghẹn với tội ác tây trời của bè lũ cướp nước.
Nướng dân đen trên ngọn lửa hung tàn, vùi con đỏ xuống dưới hầm tài vạ. Nặng nề những núi phu.
Phen, tan tác cả nghề canh cửi, độc ác thay, Trúc Nam Sơn không ghi hết tội, dơ bẩn thay, nước Đông Hải không rửa sạch mùi.
Xuyên suốt áng thiên cổ hùng văn này là tư tưởng nhân nghĩa của dân tộc ta. Khi đã chiến thắng thì.
Biết dừng đúng lúc, không dồn kẻ thù đến bước đường cùng, đó là đại nghĩa, là chí nhân. Chiến thắng.
Ấy mới trở thành bất tử, trở thành huyền thoại trong lịch sử nước nhà. Âm vang của một thuở oai hùng.
Cũng vì thế mà vang vọng đến ngàn năm. Đem đại nghĩa để thắng hung tàn, lấy trí nhân để thách cường bạo.
Trận Bồ Đằng sấm vang chớp giật, miền Trà Lân trúc trẻ cho bay. Họ đã tham sống, sợ chết mà.
Hòa hiếu thực lòng, ta lấy toàn quân là hơn để nhân dân nghỉ sức. Chẳng những mưu kế kỳ diệu.
Cũng là chưa thấy xưa nay, xã tắc từ đây vững bền, Giang Sơn từ đây đổi mới. Càn khôn bĩ rồi lại thái.
Nhật nguyệt hối rồi lại minh. Quy luật của tồn vong suy thịnh là như thế.
Nhưng vẫn phải xuất phát từ sự đồng sức, đồng lòng của nhân dân, tướng sĩ, từ tài năng của những.
Bậc anh hùng từ nền tảng trọng nhân nghĩa, chuộng hòa bình của dân tộc ta. Điểm tựa ấy được xây.
Dựng trong hàng nghìn năm lịch sử dựng nước, giữ nước và ngày càng vững chắc trong hiện tại và.
Tương lai mà bài cáo như một lời nhắc nhở. Nguyễn Trãi viết Bình Ngô Đại Cáo không chỉ là.
Một lời tuyên bố độc lập mạnh mẽ mà còn khẳng định nhiều ý tưởng về sự công bằng.
Đặc biệt là vai trò của nhân dân trong lịch sử. Đây là khúc khải hoàn ca.
Anh hùng ca sáng chói cả một thời, khiến cho người dân đất Việt.
Dù ở bất cứ đâu, ở bất cứ thời đại nào cũng thấy tự hào và kiêu hãnh.